Thưa quý vị, vào sáng nay phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo trong vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 2 tới 3 năm tù về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bản luận tội nêu rõ với cương vị là Chủ tịch UBND tp Hà Nội giai đoạn 2016-2019, là người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước tp Hà Nội.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung đã lợi dụng chức vụ quyền hạn can thiệp chỉ đạo toàn diện xuyên suốt công tác trồng cây trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công tố viên nhấn mạnh hành vi của bị cáo Nguyễn Đức Trung đã xâm phạm vào hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Gây ảnh hưởng xấu đến dư luận xã hội đối với các cơ quan nhà nước, đặc biệt là trong lĩnh vực công ích cây xanh.
Lĩnh vực phục vụ trực tiếp chất lượng đời sống văn hóa của nhân dân thủ đô nói riêng và cả nước nói chung.
Xét quá trình công tác, bị cáo Trung có nhiều thành tích xuất sắc, được tặng thưởng nhiều huân chương, danh hiệu, bằng khen, giấy khen.
Nên đại diện viện kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ khi lượng hình cho bị cáo Trung.
Công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Chí Thành trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Và Huỳnh Tiến Đạt là con trai của Thành để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, giữa Đạt và Nguyễn Phúc Huy trước đó vốn có mâu thuẫn.
Vào ngày 25 tháng 8, khi trong người đã có rượu, Đạt hay tin bạn gái lại xảy ra mâu thuẫn với bạn gái của Huy trên mạng xã hội.
Cho nên Đạt đã nhắn tin rủ Huy chém nhau.
Sau đó Huy mang theo một con dao đến nhà Đạt thì tiếp tục xảy ra cự cãi thách thức.
Lúc này có cả Thành là cha ruột của Đạt đã cùng Đạt lấy hai cây dao tự chế chém nhiều nhát.
Vào người Huy khiến Huy tử vong sau đó.
Hàng loạt các website cũng như ứng dụng mạo danh cơ quan thuế đang xuất hiện và được quảng cáo tràn lan, dẫn dụ người dùng.
Tình trạng này đang có chiều hướng gia tăng mức độ tần suất liên tục.
Nhiều nạn nhân đã bị mắc bẫy, nhẹ thì mất vài trăm nghìn đồng, nặng hơn thì có người bị lừa đảo tới cả tỷ đồng.
Sau khi nhận được cuộc gọi của một người tự xưng ở cơ quan thuế Hà Nội.
Về việc đến kỳ đóng thuế và hướng dẫn cách kê khai, nộp qua đường link gửi đến Zalo.
Người phụ nữ này đã không chút nghi ngờ vì thời điểm này công ty của chị cũng đến hạn nộp thuế.
Sau khi truy cập vào đường link mà chị nhận được qua Zalo.
Thì màn hình điện thoại của chị tối đen, không thể sử dụng được nữa.
Bạn này bạn xưng bạn tên là bạn Lý Văn Lam, bạn ấy xưng là bạn là cục thuế.
Thì bạn ấy bảo chị là thôi em cho chị một cái đường link.
Thì chị sẽ bao tất cả các thuế của tháng này là chị sẽ phải nộp bao nhiêu.
Hoặc là như nào thì chị sẽ vào đấy chị theo dõi để đỡ thuế nó gọi điện đến.
Để mình không phải lên chân thuế để mình làm việc nữa.
Thế chị áp Zalo với em đi, thì em gửi cho chị cái đường link này.
Sau khi chị vào đường link xong một cái thì điện thoại của chị tự nhiên là đen đen như mực luôn.
Đến cuối tháng thì chị cũng phải đến ngân hàng để chị rút tiền để chị trả công thợ.
Sau khi chị đến với ngân hàng thì nhân viên ngân hàng bảo chị ơi.
Chị vừa mới chuẩn.
Một khoản hết tiền ở trong tài khoản rồi.
Mới đây, một người phụ nữ trú huyện Hoài Đức, Hà Nội đã bị mất 240 triệu đồng.
Sau khi nhận được cuộc gọi của đối tượng giả danh là cán bộ thuế.
Và truy cập vào đường link cài đặt phần mềm Tổng cục Thuế để nộp thuế được giảm VAT từ 10% xuống 8%.
Công thức chung của những đối tượng lừa đảo này là tạo ra các app giả mạo cơ quan thuế.
Với mục đích lừa đảo về việc ủy quyền đóng thuế, mua bán hóa đơn bất hợp pháp.
Hoặc giả danh công chức gọi điện cho.
Người dân hướng dẫn các thủ tục về thuế, mua các tài liệu về thuế.
vừa qua tổng cục thuế đã phát đi thông tin cảnh báo đến cộng đồng doanh nghiệp

Tin cảnh báo đến cộng đồng doanh nghiệp và người nộp thuế về các hình thức lừa đảo. Tình trạng mạo danh cơ quan thuế trên không gian mạng có nhiều chiều hướng gia tăng.
Với mục đích các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân và doanh nghiệp.
Với các chiêu thức và thủ đoạn ngày một tinh vi.
Thứ nhất là đối tượng là hay thực hiện giả mạo cán bộ thuế.
Để gọi điện thoại cung cấp hướng dẫn.
Người nộp thuế cài đặt các phần mềm ứng dụng giả mạo.
Thứ hai là giả mạo các trang thông tin điện tử và ứng dụng của cơ quan thuế.
Tạo lập các trang web giả mạo giống hệt trang web ứng dụng của cơ quan thuế để lừa đảo.
Thứ ba là giả mạo tin nhắn dùng cái brand name.
Cái tin nhắn của Tổng cục Thuế để phát tán tin nhắn giả.
Và cũng gửi tin đường link để cho người ta cài đặt các phần mềm ứng dụng.
Ngoài ra, Tổng cục Thuế khuyến.
Cáo doanh nghiệp và người dân không nhận các bưu phẩm, tài liệu có luật thuế mà phải trả tiền.
Chỉ tiếp nhận thông tin từ trang thông tin điện tử chính thức của cơ quan thuế.
Trong trường hợp nhận được các tin nhắn trên các nền tảng mạng xã hội và cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.
Người nộp thuế cần lưu lại bằng chứng và thông báo cho cơ quan chức năng để xử lý kịp thời.
Đến sáng nay ngày 26 tháng 8.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Bình Phước vẫn đang tích cực triển khai các phương án.
Tìm kiếm em Huỳnh Khải An, 15 tuổi, là học sinh cấp 3.
Nạn nhân bị nước cuốn trôi mất tích khi cùng bạn đi tắm ở sông Bé.
Vào khoảng 14 h chiều ngày 25 tháng 8, Huỳnh Khải An cùng một số bạn rủ nhau đi tắm ở sông Bé.
Trong lúc tắm gần khu vực chân cầu DT 760 thuộc thôn Bình Hà 2, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập.
Em An đã bất ngờ hụt chân chìm xuống nước sâu, bị nước cuốn trôi mất tích.
Sau trận mưa lớn kéo dài từ đêm đến sáng ngày hôm nay.
Nhiều xã phường ở thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã ngập sâu.
Nước tràn vào nhà dân, đường phố bị chia cắt.
Hơn 9 giờ sáng ngày hôm nay, nước suối đổ về ngày càng mạnh.
Khiến cho hàng chục nhà dân ở xã Đại Lào bị ngập.
Trên đường Bơ Lao Sơ Rê, một đoạn dài 500 mét bị ngập sâu.
Nhiều xe máy và ô tô không thể chạy qua.
Tại xã Lộc Châu, suối Đại Lào nước dâng cao khiến cho nhiều đường xá.
Khu vực cầu 3 thôn Tân Ninh.
Các thôn Tân Thịnh, Tân Bình, Ánh Mai bị ngập, tràn vào nhà 60 hộ dân.
Ở trung tâm thành phố Bảo Lộc, mưa lớn kéo dài cũng đã gây ngập trên diện rộng.
Các phường 1, 2, Lộc Tiến, Bơ Lao, Lộc Sơn.
Các tuyến Phan Chu Trinh, mùng 1 tháng 5, Lê Văn Tám, thành phố Bảo Lộc.
Đã huy động 100% lực lượng từ các thôn đến xã phối hợp với công an quân đội di rời tài sản.
Cùng 150 hộ khỏi vùng nguy cơ sạt lở, cấm phương tiện qua các đường ngập sâu.
Nước chảy xiết, đồng thời bố trí lực lượng hỗ trợ hướng dẫn người dân lưu thông an toàn.
Vào dịp đại lễ Vu Lan rằm tháng 7 âm lịch.
Tại các cơ sở thờ tự như là đền chùa thì thường tổ chức nhiều hoạt động tín ngưỡng.
Và theo đó lượng người dân tập trung tham gia lễ tăng đột biến.
Kèm theo lượng hương khói vàng mã được đốt cũng sẽ nhiều hơn so với ngày thường.
Để phòng ngừa nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Trong những ngày này, công tác kiểm tra tuyên truyền nâng cao ý thức về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở này được chú trọng hơn.
Ghi nhận ngay sau đây tại phường trọng điểm của thành phố Đà Nẵng.
Bên trong chùa Pháp Lâm, phường Nam Dương, thành phố Đà Nẵng.
Nhiều bình cứu hỏa xách tay được trang bị đầy đủ ở các vị trí có nguy cơ cháy nổ cao.
Như khu vực thắp hương, khu vực nhà bếp, khu vực chánh điện.
Việc bố trí đầy đủ và sử dụng thành thạo bình chữa cháy đã xử lý kịp thời các vụ cháy nổ.
Chập điện từng xảy ra tại chùa.
Vừa rồi thì tuy cũng xảy ra vài sự cố chập điện đó.
Cho nên nhà chùa cũng sẵn sàng là cứu chữa tại chỗ, cho nên không xảy ra sự việc đáng tiếc.
Cho nên nói như vậy, trong nhà chùa mấy thầy phải chuẩn bị tinh thần trước.
Cho nên bất cứ việc gì mà xảy ra cái hỏa hoạn là mấy thầy mới dập lên tại chỗ.
Bởi vì cái sự dập tắt này cũng là do sự hướng dẫn của địa phương.
Cho nên mấy thầy cũng rất nhiều kinh nghiệm.
Còn tại chùa Bát Nhã, mỗi người dân du khách đến lễ chỉ được thắp một nén nhang.
Một lần duy nhất ở vị trí ngoài sân.
Tại khu vực thắp nhang luôn có người trông coi, nếu quá nhiều nhang được thắp sẽ được xử lý ngay.
Không để rơi vãi cháy lan sang khu vực khác.
Mỗi người một cây nhang thôi. Và còn đây là ở phần thắp nhang tại đây.
Còn ở trên chính điện hoặc là nhà tổ thì không có bát nhang để hạn chế.
Và tuyệt đối không phí vàng mã để phòng chống cháy nổ.
Là địa bàn có đến 5 cơ sở thờ tự, chủ yếu phân bổ tại khu dân cư đông đúc.
Ủy ban Nhân dân phường Nam Dương đã thành lập tổ công tác kiểm tra hệ thống trang thiết bị.
Lối thoát hiểm, hệ thống điện, khu vực sử dụng lửa và yêu cầu các cơ sở này khắc phục những thiếu sót.
Để đảm bảo an toàn, tổ công tác cũng yêu cầu ban quản lý các cơ sở thờ tự.
Cần thường xuyên kiểm tra và nhắc nhở người dân, du khách chấp hành các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Phường đã thông báo đối với các cơ sở thờ tự chấp hành nghiêm cái việc mà phòng cháy chữa cháy.
Trong đó là các phương tiện phòng cháy chữa cháy, tập huấn về kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời là vận động các cái chùa cùng với địa phương là cũng không có đốt giấy vàng mã trong các mùa lễ hội, cũng như cái việc mà đốt hương thì cũng sẽ có người thường xuyên chăm sóc. Về cái đặt vị trí các bình phòng cháy chữa cháy là thực sự là một số bình chưa phù hợp, như là ảnh hưởng tới chất lượng của bình. Thì tổ
cũng như việc đốt hương
Dẫn để cho như là các Phật tử tại chùa như là nắm rõ được và thực hiện tốt công tác phòng ngừa.
Cơ sở thờ tự lâu nay vẫn được xác định là loại hình tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Hơn bao giờ hết, ban quản lý các khu di tích, đền chùa cần thực hiện đúng và chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt, ý thức của người dân cũng cần được nâng cao.
Góp phần bảo vệ các giá trị văn hóa và tài sản, tính mạng của bản thân.
Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng vừa phát đi văn bản chấn chỉnh công tác xét duyệt hồ sơ đăng ký thuê mua nhà ở xã hội.
Từ nguồn vốn ngoài ngân sách nhà nước.
Theo đó, Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng đề nghị UBND các quận huyện chỉ đạo các cơ quan, đơn vị liên quan.
Tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về nhà ở trên địa bàn.
Thường xuyên kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm hành chính trong hoạt động giao dịch nhà ở.
Kinh doanh dịch vụ bất động sản và quản lý sử dụng nhà ở xã hội theo quy định.
Trường hợp phát hiện hành vi kê khai không đúng sự thật, không đúng quy định sẽ xem xét.
Hủy kết quả xét duyệt, hủy hợp đồng, trường hợp đã ký hợp đồng và thu hồi nhà ở xã hội.
Với trường hợp đã bàn giao nhà theo đúng quy định.
Trường hợp phát hiện các hành vi làm giả con dấu, chữ ký tài liệu và các hành vi có dấu hiệu vi phạm hình sự.
Sẽ chuyển cơ quan công an xem xét xử lý theo đúng quy định.
Bất chấp những ảnh hưởng của lãi suất cao và thắt chặt tín dụng.
Giá của các căn hộ trung cư mới mở bán tại Hà Nội vẫn tiếp tục tăng cao.
Điều này vô cùng khó khăn cho những người lao động có thu nhập thấp.
Và đây cũng là phân khúc không có vùng đáy vì nguồn cung tắc nghẽn và chi phí đầu vào tăng cao.
Ghi nhận trên thị trường cho thấy, trong khi các phân khúc khác đang gặp nhiều khó khăn.
Thậm chí phải cắt lỗ thì giá căn hộ trung cư ở Hà Nội vẫn chưa hề hạ nhiệt.
Hầu hết các khu vực đều tăng giá so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó Đống Đa, Cầu Giấy, Hà Đông và Nam Từ Liêm có mức tăng giá thứ cấp cao từ 7 đến 10% trong năm qua.
Các dự án chào bán sơ cấp quý 3 năm 2023 có 52% dự án chào bán trên 47 triệu đồng một mét vuông, còn lại các dự án chào bán từ 35 triệu đồng một mét vuông.

các dự án trào bán từ ba mươi năm triệu đồng một mét vuông trở lên
Rằng là cái tình hình hiện nay thì là cái giá nhà chung cư thì nó đang tăng từ 15 đến 20% so với năm ngoái.
Mà bây giờ mà vay ngân hàng thì cái lãi suất khá là cao.
Cho nên là chắc là tôi vẫn dự định là mình sẽ để tiền ra để mà kinh doanh trước.
Rồi là bao giờ nếu mà nó có hạ thì có thể là mua, nhưng mà không biết là phải chờ đến bao giờ.
Được biết, giá nhà trung cư tăng cao, một phần do ảnh hưởng đến từ thị trường vật liệu xây dựng.
Đơn cử như giá sắt thép đã tăng lên 40% chỉ trong vài tháng.
Hầu hết các giá vật liệu xây dựng bao gồm xi măng, cát, đá, nhôm kính đều tăng giá.
Và mối lo ngại thiếu nguồn cung nhà ở lại một lần nữa bùng dậy.
Khi các ngân hàng có chủ trương kiểm soát chặt nguồn vốn tín dụng chảy vào bất động sản.
Do đó, chủ trương xây dựng, mở bán các dự án nhà ở xã hội trong thời điểm này.
Có lẽ cũng là mối quan tâm của nhiều người dân trong bối cảnh nhà ở thương mại vẫn đang trên đà tăng giá.
Từ nay đến cuối năm thì chúng ta thấy rằng thực tế mà nói thị trường nó sẽ ấm dần lên.
Tuy nhiên là nó cũng tùy từng cái phân khúc và tùy từng cái gọi là dự án.
Đặc biệt là nếu mà những cái dự án ở các cái khu mà trung tâm thì nó vẫn có một cái giá tương đối cao.
Thì chúng ta thấy rằng là cái phân khúc cao cấp nó bị ngừng trệ lại.
Và có một số cái dự án bán cũng khó.
Cho nên người ta đang xin chuyển sang cái hình thức mà được chính phủ cũng như là các bộ ban ngành quan tâm.
Đó là từ cái nhà ở thương mại sang nhà ở xã hội.
Theo các chuyên gia kinh tế, trong bối cảnh hiện nay.
Bên cạnh giá nguyên vật liệu liên tục nhảy múa.
Những áp lực từ lạm phát tăng nhanh và nguồn cung khan hiếm.
Khiến giá nhà sẽ tiếp tục xác lập đỉnh mới trong thời gian tới.
Do đó khi lựa chọn xuống tiền đầu tư bất kỳ dự án nào.
Người dân cũng cần thận trọng để tránh những rủi ro về tài chính.
tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Trong sáng 26 tháng 8, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi.
Cùng lãnh đạo các tỉnh Đông Nam Bộ, các sở ngành.
Đã lên trực thăng bay khảo sát từ trên cao, phục vụ việc lập các quy hoạch của thành phố.
Chuyến khảo sát được hỗ trợ bởi Sư đoàn Không quân 370.
Nhóm khảo sát chia thành hai đoàn, mỗi đoàn gồm 10 thành viên.
Hai chuyến bay do Bí thư Thành ủy và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm làm trưởng đoàn.
Sẽ di chuyển tới các khu vực cửa ngõ ngoại thành, đầu mối nút giao thông lớn sông Sài Gòn và biển Cần Giờ.
Lãnh đạo tp hcm xác định việc quy hoạch có ý nghĩa rất lớn.
Trong việc định hình và xây dựng các kế hoạch, chính sách phát triển kinh tế xã hội nói chung.
Và trong từng lĩnh vực nói riêng.
Việc thực hiện nghiêm túc bài bản công tác quy hoạch.
Sẽ giúp định hướng sắp xếp tối ưu về mặt không gian lãnh thổ.
Đảm bảo một cấu trúc hợp lý giữa các ngành lĩnh vực.
Chuyến khảo sát nhằm đảm bảo việc lập các quy hoạch thành phố Hồ Chí Minh đạt chất lượng, hiệu quả.
Tiến độ và khả thi cao, phù hợp với chủ trương định hướng phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo quốc phòng an ninh trên địa bàn thành phố.
Cũng trong sáng nay 26 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Thường vụ Thành đoàn và Hội đồng đội thành phố.
đã tổ chức hội nghị công tác đội và phong trào thiếu nhi thành phố hồ chí minh giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
2023-2028. Tại hội nghị, các đại biểu đã nêu bật kết quả của công tác đội vào phong trào thiếu nhi thành phố.
Giai đoạn năm 2018 đến năm 2020.
Trong giai đoạn đã tuyên dương được 2.826.067 em thiếu nhi đạt danh hiệu cháu ngoan Bác Hồ các cấp.
Thực hiện 4.105 hành trình đến bảo tàng với gần 2 triệu thiếu nhi tham gia.
năm sáu trăm bảy mươi năm đạt danh hiệu chống ngoan bách hồ các cấp
Công trình măng non từ cấp liên đội trở lên với tổng giá trị kinh tế đạt được là 46,5 tỷ đồng.
Chăm lo cho 189.035 em thiếu nhi với tổng kinh phí thực hiện 52,3 tỷ đồng.
Xây dựng, sửa chữa 302 sân chơi với tổng kinh phí 21,1 tỷ đồng, phát triển 592.575 đội viên mới.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm phối hợp cùng Ủy ban Đoàn kết Công giáo thành phố.
Đã tổ chức lễ trao tặng quà cho đồng bào.
Công giáo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Nhằm chào mừng ngày Đại hội đại biểu người Công giáo Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2023-2028, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm đã phối hợp cùng Ủy ban Đoàn kết Công giáo thành phố.
Tổ chức trao tặng 100 phần quà cho các gia đình đồng bào Công giáo có hoàn cảnh khó khăn.
Từ 22 quận huyện thành phố trên địa bàn, với mong muốn tiếp thêm động lực để các gia đình vượt khó, từng bước ổn định cuộc sống.
Những cái chuỗi hoạt động của Ủy ban Đoàn kết Công giáo lần này để chào mừng cho đại hội sắp tới là cái việc làm ngày hôm nay, đó là đem những cái niềm vui đến cho đồng bào giáo dân nghèo trên địa bàn của thành phố. Đây là cái sự góp sức của các giáo xứ cũng như là có cái sự chung tay của mặt trận. Tôi nghĩ rằng là mình đem niềm vui đến cho tất cả mọi người, nó sẽ giúp cho mọi

Và tuyên truyền giúp người dân nâng cao ý thức, không sử dụng các phương tiện tự chế.
Không đảm bảo an toàn để vận chuyển hàng hóa, gây nguy hiểm cho bản thân và người đi đường.
Tại khu vực chợ đầu mối Bình Điền.
Trong ngày đầu ra quân, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 8 đã tổ chức chuyên đề.
Chốt chặn kiểm tra tại khu vực đường Quảng Trọng Linh, phía trước cổng chợ Bình Điền.
Chỉ trong chưa tới một giờ tổ chức kiểm tra, cảnh sát giao thông trật tự đã phát hiện.
Lập biên bản xứ phạt 6 trường hợp vi phạm. Đây đều là những chiếc xe gắn máy cà tàng.
Được độ chế, kéo theo những thùng hàng phía sau không đảm bảo an toàn.
Các tổ công tác công an quận 8 liên tục có mặt tại các điểm nóng.
Nơi các loại phương tiện này hoạt động khá dày đặc.
Qua kiểm tra, đa phần các phương tiện đều không có giấy tờ xe.
Người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe.
Hoạt động ra quân lần này nhằm chấn chỉnh trực tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Đảm bảo cho việc lưu thông vận chuyển hàng hóa của các tiểu thương hộ kinh doanh được an toàn.
Đoàn giám sát của Ban pháp chế Hội đồng Nhân dân tp Hcm đã có buổi làm việc.
Với Công an tp Hcm về tình hình thực hiện công tác đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông đường bộ trên địa bàn thành phố.
Tại buổi làm việc, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
6 tháng đầu năm 2023, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra 779 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 294 người, bị thương 400.
So với cùng kỳ năm 2022, giảm 260 vụ, giảm 36 người chết, giảm 198 người bị thương.
Tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng không xảy ra.
Cảnh sát giao thông tp Hcm chốt chặn, kiểm tra, xử lý từ ban đầu.
Nhiều vụ thanh niên tụ tập chạy xe gây rối, khởi tố hai vụ.
Tổ chức các đợt kiểm tra lò độ xe, lập danh sách theo dõi 19 lò độ.
Tiệm sửa và 12 cơ sở sản xuất, kinh doanh linh kiện, phụ tùng phục vụ đồ chế.
Tại buổi làm việc, thành viên đoàn giám sát đã đặt câu hỏi liên quan như.
Việc phối hợp với địa phương giải quyết lò độ xe, kết nối, chia sẻ dữ liệu camera.
Của Công an tp Hcm với các đơn vị xử phạt nguội chấp hành thấp, trật tự lòng lề đường.
Điểm đen tai nạn giao thông, tuyên truyền giáo dục, hướng dẫn về công tác đăng ký xe.
Theo hướng định danh cá nhân để người dân thực hiện thuận tiện.
Thượng tá Nguyễn Đình Dương, Phó Giám đốc Công an tp Hcm nhấn mạnh.
Công an địa phương trà sát, quản lý các cơ sở kinh doanh linh kiện xe.
Có dấu hiệu độ chế cho quái xế để đưa vào diện quản lý.
Trường hợp Công an tp Hcm kiểm tra phát hiện vi phạm tại các lò độ chế.
Không thuộc diện quản lý thì sẽ kiểm điểm, xử lý trách nhiệm với cấp địa phương.
Công an thành phố sẽ sử dụng trí tuệ nhân tạo AI để hỗ trợ tích cực.
Lực lượng thực hiện nhiệm vụ, đối phó có hiệu quả các tình huống phát sinh.
Thưa quý vị, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đồng Tháp mới đây vừa tiếp nhận một trường hợp người dân ở huyện Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp bị lừa mất hơn 1 tỷ đồng chỉ vì nhấn vào đường liên lạ để cài đặt tài khoản VNeID.
Đối tượng giả mạo công an đã yêu cầu nạn nhân cài đặt ứng dụng tên an ninh mạng.
Qua đường liên lạ có logo của Cục An toàn Thông tin.
Bằng ứng dụng giả này, đối tượng đã điều khiển điện thoại nạn nhân từ xa.
Đăng nhập tài khoản ngân hàng, nhận mã OTP để chuyển tiền của nạn nhân sang tài khoản của mình.
Tổng cộng đã có 4 lượt chuyển tiền đi, nạn nhân bị mất trên 1 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân tuyệt đối không tải các ứng dụng lạ để tránh nguy cơ bị lừa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã phối hợp với công an phường Mỹ Xuân tiến hành mật phục bắt quả tang 8 đối tượng.
Có hành vi trộm chó số lượng lớn.
Nhóm cẩu tặc gồm 8 đối tượng là Bùi Văn Chính, Lâm Thái Hà, Lương Minh Hoàng.
Nguyễn Tiến Dũng, Nguyễn Văn Nam, Đỗ Ngọc Khang, Âu Dương Cẩn, Huỳnh Kim Tuấn.
Nhóm này đã tập hợp tài sản trộm cắp là nhiều con chó tại quán nhậu Kề Tơ 89.
phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ do Bùi Văn May, sinh năm 1978.
Cư trú phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ làm chủ quán.
Căn cứ tính chất vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ.
Đã ra lệnh khám xét khẩn cấp đối với nơi ở của Bùi Văn May.
Phát hiện và tạm giữ nhiều tài sản, công cụ, phương tiện có liên quan.
Đến hành vi phạm tội của các đối tượng trên.
Gồm 19 con chó các chủng loại khác nhau, 4 xe mô tô, 5 bộ kích điện.
Cùng các bình ác quy và chĩa được các đối tượng sử dụng để trộm cắp tài sản.
Sáu cây chỉ tự chế có gắn sẵn dây điện, hai bộ sạc bình ắc quy.
Cùng nhiều bao tải, băng keo đen, dây kẽm, các chai nhựa được ớt bột.
Được các đối tượng mang theo để chống trả khi bị phát hiện.
Các đối tượng khai giá bán mỗi cân là 45 đồng một kg.
Ngoài ra các đối tượng còn khai nhận khi muốn đi bắt trộm chó.
Thì phải có sự đồng ý của May.
Hiện cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với các đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Để tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng trên theo quy định.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Hờ Bích Nie, trú tại huyện Crong Bắc.
Và Hoàng Thị Bích Phương, chú tại phường Tân Hòa.
Thành phố Buôn Ma Thuột cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng từ năm 2014 đến năm hai nghìn mười bảy.
Hoàng Thị Lan, chú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cùng với Hờ Bích Nie và Phương đã đưa ra thông tin gian dối.
Là Lan cần vay tiền để đáo hạn ngân hàng.
Bích và Phương tìm các bị hại đưa đến nhà giới thiệu.
Để Lan viết giấy vay tiền và hứa trả gốc lãi đầy đủ.
Sau đó các đối tượng đưa tiền cho Lan.
Sau khi nhận được tiền, Lan không thực hiện đáo hạn.
Mà chiếm đoạt luôn số tiền vay.
Tổng cộng Lan đã chiếm đoạt của 6 bị hại tổng số tiền gần 3,8 tỷ đồng.
Hành vi phạm tội của Hoàng Thị Lan đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại Đà Nẵng xét xử phúc thẩm và tuyên phạt 20 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện Lan đang chấp hành án.
Quá trình mở rộng điều tra, cơ quan chức năng tiếp tục khởi tố.
Truy tố và xét xử Hợp Ích Niê và Hoàng Thị Bích Phương về hành vi đồng phạm giúp sức cho Hoàng.
Thị Lan lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử cấp sơ thẩm đã tuyên phạt bị cáo Hờ Bích Lie 14 năm tù giam.
Và Hoàng Thị Bích Phương 13 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhằm tăng cường kiểm tra và kiểm soát xử lý kịp thời các hành vi vi phạm.
Góp phần hạn chế tai nạn giao thông, nhất là các vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng do các loại phương tiện vận tải hành khách.
Ô tô vận tải hàng hóa bằng container, xe quá khổ, quá tải gây ra.
Từ ngày 15 tháng 8 năm 2023 đến ngày 15 tháng 10 năm 2023.
Công an tỉnh Hậu Giang thực hiện cao điểm ra quân tổng kiểm soát xe ô tô.
Kinh doanh vận tải hành khách, ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Ghi nhận tại tỉnh Hậu Giang sau 10 ngày ra quân thực hiện.
Ngay từ 6 giờ sáng ngày 15 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Ngã Bảy.
Đã ra quân tuần tra, kiểm tra đối với người điều khiển xe ô tô kinh doanh vận tải khách.
Từ 10 chỗ ngồi trở lên, xe ô tô cải tạo từ xe có sức chứa từ 10 chỗ trở lên.
Thành xe ô tô dưới 10 chỗ, kể cả người lái xe, để kinh doanh vận tải hành khách.
Ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Vi phạm nồng độ cồn, ma túy, xe hết niên hạn sử dụng, quá hạn đăng kiểm, quá khổ, quá tải.
Dừng, đỗ, đón trả khách không đúng nơi quy định, trở quá số người quy định.
Đây là những lỗi thường xuyên xuất hiện và bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý trong những ngày qua.
Lên thì cảnh sát giao thông.
Có cái yêu cầu là kiểm tra hành khách có đúng số người quy định hay không.
Thứ hai nữa là kiểm tra soát vé. Thứ ba là tuyến đi đúng tuyến hay không.
Nói chung là bên em là chấp hành đầy đủ hết các mà thủ tục của mà cảnh sát giao thông mà đưa yêu cầu ra.
Ngoài thực hiện công tác tổng kiểm soát và xử lý hành vi vi phạm về vận tải hành khách, hàng hóa.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng yêu cầu chủ doanh nghiệp.
Cá nhân kinh doanh vận tải hành khách.
Vận tải hàng hóa bằng container, ký cam kết thực hiện đúng các quy định về bảo đảm an toàn giao thông. Cho đến thời điểm này thì hầu hết coi như các cái phương tiện đều cơ bản là chấp hành tốt theo quy định của pháp luật, kể cả cái việc đó là vận các cái giấy tờ liên quan tới phương tiện cũng như là hàng.
Bên cạnh việc thực hiện cao điểm từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Hậu Giang.
Cũng sẽ tiếp tục thực hiện thường xuyên nhằm chấn chỉnh việc chấp hành các quy định pháp luật về giao thông.
Mục tiêu đặt ra lập lại trật tự kỷ cương trong chấp hành pháp luật về giao thông.
Của cả người tham gia giao thông và người thực thi pháp luật về giao thông.
Tuyệt đối không để tình trạng các loại phương tiện vận tải hành khách.
Ô tô vận tải hàng hóa bằng container, xe quá khổ quá tải hoạt động phức tạp trên địa bàn tỉnh.
Trong quá trình thực hiện công tác tuần tra kiểm soát mà khi gặp những đối tượng chống người thi hành công vụ.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các lực lượng khác dùng các biện pháp nghiệp vụ.
Thứ nhất là trang thiết bị về cái kỹ thuật nghiệp vụ, dùng máy móc hoặc là có phòng có cảnh sát hình sự.
Sát là cơ động, đảm bảo về trong công tác tuần tra kiểm soát.
Nhằm cái là tạo điều kiện cho lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ tốt.
Tổng kiểm soát phương tiện kinh doanh vận tải được Bộ Công an triển khai.
Nhằm tạo chuyển biến tích cực về nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của chủ phương tiện và lái xe.
Đây được coi là một trong những biện pháp quan trọng để đảm bảo an toàn giao thông.
Và giảm thiểu tai nạn giao thông liên quan đến xe ô tô kinh doanh vận tải.
Bộ Tài chính vừa đưa ra khuyến nghị người chơi không mua vé xổ số qua Internet.
Vì đây là hoạt động chưa được phép theo quy định của pháp luật kinh doanh sổ số.
Để đảm bảo hoạt động kinh doanh xổ số hoạt động ổn định, đúng quy định pháp luật.
Bảo vệ quyền lợi hợp pháp của người mua vé số và đảm bảo an ninh trật tự xã hội.
Bộ Tài chính đề nghị các tổ chức cá nhân hiện đang phân phối vé sổ số qua mạng internet.
Chấm dứt ngay các hoạt động kinh doanh không đúng quy định của pháp luật.
Người chơi không mua vé sổ số qua internet vì đây là hoạt động chưa được phép.
Theo quy định của pháp luật kinh doanh sổ số, không đảm bảo quyền lợi của khách hàng.
Đồng thời, tuyệt đối không mua vé sổ số nước ngoài phát hành tại các trang web.
Ứng dụng vì có thể bị lợi dụng lừa đảo.
Thưa quý vị, hàng loạt các website cũng như ứng dụng mạo danh cơ quan thuế đang xuất hiện.
Và được quảng cáo tràn lan, dẫn dụ người dùng.
Tình trạng này đang có chiều hướng gia tăng với mức độ và tần suất liên tục.
Nhiều nạn nhân đã bị mắc bẫy, nhẹ thì mất vài trăm ngàn đồng.
Nặng hơn, có người bị lừa đảo tới cả tỷ đồng.
Sau khi nhận được cuộc gọi của một người tự xưng ở cơ quan thuế Hà Nội.
Thông báo về việc đến kỳ đóng thuế và hướng dẫn cách kê khai.
Nộp qua đường link gửi đến Zalo.
Người phụ nữ này đã không chút nghi ngờ vì thời điểm này công ty của chị cũng đến hạn nộp thuế.
Sau khi truy cập vào đường link mà chị nhận được qua Zalo.
Thì màn hình điện thoại của chị tối đen, không thể sử dụng được nữa. Bạn này bạn ấy xưng bạn tên là bạn Lý Văn Lam. Bạn ấy xưng là bạn là cục thuế. Thì bạn ấy bảo chị là thôi.
Em cho chị một cái đường link thì chị sẽ bao tất cả các thuế của tháng này là chị sẽ phải nộp bao nhiêu hoặc là như nào thì chị sẽ vào đấy chị theo dõi để đỡ thuế nó gọi điện đến để mình không phải lên trên thuế để mình làm việc nữa.
Thế chị áp Zalo với em đi, thì em gửi cho chị cái đường link này.
Sau khi chị vào đường link xong một cái thì điện thoại của chị tự nhiên là đen đen như mực luôn.
Đến cuối tháng thì chị cũng phải đến ngân hàng để chị rút tiền để chị trả công thợ.
Sau khi chị đến với ngân hàng thì nhân viên ngân hàng bảo chị ơi, chị vừa mới chuyển một khoản hết tiền ở trong tài khoản rồi.
Mới đây, một người phụ nữ trú huyện Hoài Đức, Hà Nội đã bị mất 240 triệu đồng.
Sau khi nhận được cuộc gọi của đối tượng giả danh là cán bộ thuế.
Và truy cập vào đường link cài đặt phần mềm Tổng cục Thuế để nộp thuế được giảm VAT từ 10% xuống 8%.
Công thức chung của những đối tượng lừa đảo này là tạo ra các app giả mạo cơ quan thuế.
Với mục đích lừa đảo về việc ủy quyền đóng thuế, mua bán hóa đơn bất hợp pháp.
Hoặc giả danh công chức gọi điện cho người dân hướng dẫn các thủ tục về thuế.
Mua các tài liệu về thuế. Như cái trường hợp mà người dân khi mà bị các đối tượng mà đe dọa và sau đó gửi cái đường link đến cái thiết bị điện thoại của nạn nhân, thì khi nạn nhân truy cập vào cái đường link đó thì đã bị các đối tượng kiểm soát được thiết bị. Thì trong các cái vụ việc vừa qua thì chúng tôi qua công tác đấu tranh thực tế thì các đối
Vừa qua, Tổng cục Thuế đã phát đi thông tin cảnh báo đến cộng đồng doanh nghiệp.
Và người nộp thuế về các hình thức lừa đảo.
Tình trạng mạo danh cơ quan thuế trên không gian mạng có nhiều chiều hướng gia tăng.
Với mục đích các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân và doanh nghiệp.
Với các chiêu thức và thủ đoạn ngày một tinh vi.
Thứ nhất là đối tượng là hay thực hiện giả mạo cán bộ thuế để gọi điện thoại cung cấp hướng dẫn người nộp thuế.
Cài đặt các phần mềm ứng dụng giả mạo.
Thứ hai là giả mạo các trang thông tin điện tử và ứng dụng của cơ quan thuế.
Tạo lập các trang web giả mạo giống hệt các trang web ứng dụng của cơ quan thuế để lừa đảo.
Thứ ba là giả mạo tin nhắn, dùng cái brand name, cái tin nhắn của Tổng cục Thuế để phát tán tin nhắn giả.
Và cũng gửi tin đường link để cho người ta cài đặt các phần mềm ứng dụng.
Ngoài ra, Tổng cục Thuế.
Khuyến cáo doanh nghiệp và người dân không nhận các bưu phẩm, tài liệu có luật thuế mà phải trả tiền.
Chỉ tiếp nhận thông tin từ trang thông tin điện tử chính thức của cơ quan thuế.
Trong trường hợp nhận được các tin nhắn trên các nền tảng mạng xã hội và cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.
Người nộp thuế cần lưu lại bằng chứng và thông báo cho cơ quan chức năng để xử lý.